Tại tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra hội nghị giải pháp ổn định dân di cư tự do trên địa bàn cả nước.
Và quản lý sử dụng đất có nguồn gốc từ nông lâm trường tại Tây Nguyên.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đại diện các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Công an và lãnh đạo các tỉnh.
Báo cáo tại hội nghị, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Tổng số dân di cư trên địa bàn cả nước giai đoạn 2005-2017 là gần 67.000 hộ.
Đến hết năm 2017, tổng số dân di cư tự do được hỗ trợ bố trí sắp xếp chỗ ở ổn định cho hơn 42.000 hộ.
Tuy số lượng dân di cư tự do đến địa bàn các tỉnh Tây Nguyên đã giảm mạnh qua các năm.
Nhưng diễn biến khá phức tạp và khó kiểm soát.
Việc di dân ngoài kế hoạch để lại nhiều hệ lụy không nhỏ.
Đến phát triển kinh tế xã hội các địa phương.
Còn đối với vấn đề quản lý sử dụng đất có nguồn gốc từ nông lâm trường tại Tây Nguyên.
Đại diện Bộ Tài nguyên Môi trường cho biết, số diện tích đất nông lâm trường.
Đang bị lấn chiếm tranh chấp là gần 200.000 hectare.
Phần diện tích bị lấn chiếm tranh chấp phổ biến dưới các hình thức như giữa các hộ nhận khoán.
Với các nông trường, các hộ dân đòi lại đất khi đã hết thời gian nhận khoán.
Người dân kiến nghị cơ quan nhà nước thu hồi lại đất.
Các hộ dân là công nhân của nông lâm trường kiến nghị nhà nước thu hồi diện tích đất đã giao khoán.
Giữa người dân di cư tự do và các hộ gia đình tại địa phương đang nhận khoán của nông lâm trường.
Giao đất cho thuê đất và cấp chứng nhận quyền sử dụng đất trồng chéo.
Mặc dù các cấp các ngành đã có nhiều cố gắng giải quyết.
Nhưng tính phức tạp của các vụ việc vẫn còn.